Bệnh viện Gia Liễu Hà Nội vào những ngày nắng nóng đón rất nhiều bệnh nhân đến khám. Vài năm gần.
Đây, do khí hậu nắng nóng và ô nhiễm không khí. Đó là một trong những nguyên nhân gây tổn thương cho.
Làn da. Tôi là bị viêm da tiếp xúc là do bị ánh nắng chiếu vào, ánh nắng kiểu gay gắt chiếu vào.
Thế nên là bị viêm da tiếp xúc. Trước kia thì đi ra ngoài đường thì tôi cũng không bao giờ bị trường.
Hợp như thế này cả, vừa khói bụi xong ánh nắng, thế nên là lúc cảm giác bây giờ nhá, chỉ cần đi ra.
Ngoài đường thôi, đi về là đã cảm giác ở trên mặt là có cả một tấm bụi rồi. Bác sĩ chẩn đoán là bị.
Viêm da dị ứng do tác động từ môi trường bên ngoài, mỗi khi nào mà nắng nóng lên là bị ngứa với lại bị nổi.
Mụn nhiều hơn. Theo các bác sĩ da liễu, độc tố có.
Trong không khí bị ô nhiễm, nó dễ dàng tích tụ trên bề mặt da, làm tắc nghẽn các lỗ chân lông và.
Gây ra mụn trứng cá. Thời tiết nắng nóng và khói bụi ô nhiễm nhiều nó có thể dẫn đến rất là nhiều.
Cái bệnh liên quan đến da. Điển hình là khi mà thời tiết nắng nóng thì bệnh nhân khi mà đi ra ngoài.
Nhiều, mồ hôi tiết ra rất là nhiều, cộng với lại cái ánh nắng xuyên qua thì có thể gây những cái biểu hiện tổn.
Thương đầu tiên đấy là ngứa, ngứa và viêm da, đỏ da, kích ứng do tiếp xúc với ánh nắng nhiều. Thứ hai là.
Ngoài cái do viêm da tiếp xúc dị ứng do ánh nắng thì cái khói bụi nó làm cho khói bụi đó nó sẽ.
Bám vào cái vùng da mặt khi mình đi ra bên ngoài mà về mà không được làm sạch thì nó sẽ làm bít tắc.
Toàn bộ những cái phần nang lông. Tia cực tím làm gia tăng sắc tố da, ức chế miễn dịch và gây ra bệnh ung thư.
Ra. PAH là những chất ô nhiễm hữu cơ phổ biến nhất được tìm thấy trong khí thải ô tô. Chất này.
Tiếp xúc da qua lỗ chân lông và hấp thụ vào bên trong gây ra lão hóa da. Các hợp chất hữu cơ dễ.
Bay hơi bắt nguồn từ việc sử dụng các dung môi hữu cơ trong các loại sơn, vecni, các sản phẩm xe.
Sơn tút, sửa chữa, sơn xe hơi, khói thuốc trong môi trường. Oxit được phát ra chủ yếu từ các nguồn.
Đốt di động và cố định có thể được hình thành từ nhiệt điện và khí thải công nghiệp. PM, đó là các
Chất từ các nhà máy điện, lò đốt, ô tô và các hoạt động xây dựng. Hơn một năm nay, chị Trang đã đi chữa.
Viêm da ở khắp các nơi nhưng không khỏi.
Các bác sĩ chẩn đoán.
Với làn da nhạy cảm.
Cộng thêm việc tiếp xúc với nắng nóng và ô nhiễm.
Khiến bệnh về da của chị tăng lên.
Em bị tình trạng viêm da này cũng lâu rồi ạ.
Lếu chính là 25.
Bắt đầu từ lúc đi tiêm thì.
Thì đó, đấy là mặt.
Bắt đầu ở má.
Má nó chỉ thâm lại.
Cấu tạo da gồm 3 lớp.
Lớp biểu bì, lớp bì và lớp mỡ dưới da.
Phần dưới lớp tế bào sống.
Là lớp bì.
Cấu tạo từ các sợi mô liên kết.
Bền chặt, trong đó.
Có các thụ quan, tuyến mồ hôi, tuyến nhờn.
Lông và bao lông.
Cơ co chân lông mạch máu.
Lớp mỡ dưới da.
Chứa mỡ dự trữ có vai trò cách nhiệt.
Da đóng vai trò.
Là rào cản bảo vệ cơ thể.
Nhưng lại trở thành mục tiêu đầu tiên.
Chịu tác động của các chất ô nhiễm không khí.
Khói bụi, nắng nóng.
Khí thải của các loại xe cơ giới.
Chỉ số ô nhiễm không khí ở Hà Nội.
Và thành phố Hồ Chí Minh.
Đã vượt xa mức cho phép của WHO.
Điều này khiến làn da của phụ nữ.
Đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Từ các tác hại của ô nhiễm.
Áo chống nắng, khẩu trang.
Những thiết bị cần thiết.
Bảo vệ trước khi đi ra ngoài đường.
Như chị Nhung.
Cũng chẳng thấm vào đâu.
so với tác động của môi trường.
Trước đây thì tôi không bị như thế này.
Bây giờ thì khoảng độ một năm đổ lại đây.
Thì mặt nó lên nhiều.

Như không điều trị với những trường hợp như thế này thì cái đỏ da, cái kích ứng càng ngày càng tăng lên.
Đồng thời là cái trứng cá thì chúng ta thấy rằng là ngày càng nặng và có thể để lại những cái hậu quả không tốt cho da như là những cái sẹo rỗ, sẹo lõm.
Và đặc biệt là cái mà hay gặp nhất với trứng cá nếu như không được điều trị đấy chính là những cái mụn thâm, mụn đỏ.
Theo các chuyên gia về da liễu, bụi không khí do ô nhiễm và thời tiết nắng nóng là tác nhân gây các bệnh về da liễu như mụn.
Dị ứng, viêm da.
Chúng là nơi chứa nhiều mầm bệnh, tác nhân mang vi khuẩn, virus, nấm mốc vào cơ thể người nếu tiếp xúc lâu dài.
Đây là cái tình trạng da bị nhiễm khói bụi, nắng nóng do tác động của môi trường.
Khi mà làn da bị như này thì thông thường xuất hiện các cái mụn trứng cá và viêm da dị ứng.
Với các làn da như này thì các bạn trước khi ra ngoài nên sử dụng kem chống nắng cũng như là khẩu trang.
Hay mũ rộng vành và hạn chế sử dụng quá nhiều các cái loại mỹ phẩm.
Và khi sử dụng mỹ phẩm thì nên chọn các cái loại mỹ phẩm có thành phần dịu nhẹ hay là từ thiên nhiên.
Nếu trên da xuất hiện những các cái tình trạng nặng hơn hoặc là các triệu chứng khó chịu liên quan đến toàn thân.
Như là ngứa, ho hay khó thở hay là các cái vết ngứa lan rộng ra hơn thì các bạn cần đến sự thăm khám của bác sĩ.
Để được biết rõ hơn về tình trạng bệnh của mình.
Cách bảo vệ làn da.
Cấp nước và giữ ẩm tốt cho da.
Bổ sung vitamin C, vitamin E cho làn da.
Đây là những chất chống oxy hóa, làm lành các hiệu ứng tổn thương gây ra bởi các gốc tự do.
Và tạo cho làn da hệ thống rào cản miễn dịch vững chắc.
Thanh lọc làn da.
Chọn những sản phẩm có chức năng tẩy tế bào da chết.
Dùng những sản phẩm có chất lượng tốt, đảm bảo để thải độc cho làn da.
Làm sạch sâu làn da.
Một số dụng cụ.
Hỗ trợ rửa mặt như miếng silicon, bọt xốp.
Nó sẽ tác động làm sạch sâu lỗ chân lông, tránh bụi bẩn và dầu thừa.
Và cuối cùng là ăn uống đúng cách.
Bổ sung nhiều rau xanh trong bữa ăn.
Cũng như những thực phẩm chứa nhiều vitamin.